Để đảm bảo việc thu hồi tài sản, giảm thiệt hại cho SCB, quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra phong tỏa, kê biên, thu giữ rất nhiều tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan, đồng phạm và nhiều tổ chức cá nhân liên quan khác, trong đó có đến 692 bất động sản.
Tuy nhiên, khi xác định lại một số tài sản bị kê biên, bị cáo Trương Mỹ Lan xin hội đồng xét xử gỡ kê biên căn biệt thự cổ tại địa chỉ 112 Võ Văn Tần, quận 3, tp Hcm.
Căn biệt thự cổ ở số 110 112 Võ Văn Tần, rộng gần 3.000 m2, từng có tên là biệt thự Phương Nam.
Khi đó, chủ sở hữu đứng tên tài sản là hai bà Đặng Kim Chi, sinh năm 1938 và Nguyễn Kim Sa Đăng, quốc tịch Mỹ, sinh năm 1934.
Căn biệt thự tọa lạc ngay tại vị trí giáp ba mặt tiền đường Võ Văn Tần, bà huyện Thanh Quan, Nguyễn Thị Diệu.
Vào năm 2013, căn biệt thự này được giao bán với giá là 47 triệu đô la Mỹ.
Đến năm 2015, bà Trương Mỹ Lan thông qua công ty cổ phần Mileva mua lại căn biệt thự trên với giá là 35 triệu đô la Mỹ, khoảng hơn 700 tỷ đồng theo tỷ giá giai đoạn đó.
Căn biệt thự cổ này được xây dựng theo kiểu kiến trúc Pháp cổ.
Là nhà cấp 2, 3 gồm hai tầng.
Không gian sử dụng bao gồm hai tầng lầu với tổng diện tích sàn xây dựng hơn 2.500 m2, được thiết kế theo hướng Bắc Nam theo trình tự của từng khối công trình.
Phần chính của ngôi nhà rộng 990 m hai, bao gồm 16 phòng.
Theo những người dân sống đã lâu ở Sài Gòn, thì trước đây ngôi biệt thự này được coi như là một trong những ngôi nhà đẹp nhất thành phố và được sở hữu bởi một đại địa chủ.
Kiến trúc của biệt thự Phương Nam.
Được đánh giá là không thua kém gì so với dinh thống đốc Nam Kỳ, nay là bảo tàng thành phố hay trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Theo những tài liệu còn ghi chép lại, nguyên vật liệu để xây dựng căn biệt thự này được vận chuyển từ Pháp sang theo đường biển.
Các điểm nhấn của biệt thự phải kể đến cổng vòm, bao lơn, trụ, cửa sổ, cửa chính đều được chế tác bằng sắt tây nhập nguyên dạng từ Pháp.
Tòa nhà có ba lối vào, hai cổng chính trên đường Võ Văn Tần và một cổng phụ.
Trên đường Bà Huyện Thanh Quan. Lối vào cửa chính có hai cửa lớp, bên trong cửa gỗ và bên ngoài cửa cuốn sắt được đẩy lên.
Phần mái được lợp bằng ngói đỏ.
Tại các mấu nối của mái nhà có thiết kế thêm cột phụ xét.
Để hoàn thành căn biệt thự này, hàng chục thợ tay nghề cao đã phải xây dựng trong khoảng thời gian gần một năm.
Sau khi mua lại căn biệt thự này, bà Trương Mỹ Lan đã cho trùng tu lại theo nguyên bản vào năm 2019.
Sở Xây dựng tp hcm đã cấp phép xây dựng.
Cho công ty Stoneweb Limited của Singapore là nhà thầu của công trình.
Kiến trúc sư người Pháp Nicolas là trưởng nhóm trùng tu căn biệt thự.
Tuy nhiên, việc trùng tu này phải tạm dừng từ tháng 10 năm 2022.
Tại thời điểm đó, bên ngoài biệt thự gần như đã hoàn thiện.
Tường bao các công trình phụ bên ngoài cũng đã được xây dựng gần xong.
Trước đó tại phiên tòa, bà Trương Mỹ Lan đề nghị hội đồng xét xử giải tỏa kê biên căn biệt thự cổ.
Ở số 110 112 đường Võ Văn Tần, quận 3, tp hcm.
Theo bà Lan, biệt thự cổ này thuộc sở hữu của công ty Mineva.
Nhưng thực ra là do mẹ bà mua với giá 700 tỷ đồng.
Bà Lan giải thích, biệt thự cổ là di tích không thể mua bán.
Nên đề nghị không kê biên mà giao lại cho gia đình để bảo tồn.
Về đề nghị trên của bà Lan, án sơ thẩm nêu.
Biệt thự cổ 110-112 đường Võ Văn Tần đang thuộc sở hữu.
Của công ty Minerva chưa thu giữ được sổ đỏ.
Hiện bà Chu Duyệt Phấn, con gái bà Trương Mỹ Lan.
Có đơn đề nghị xem xét hủy bỏ biện pháp kê biên.
Và cho rằng tiền mua do các cổ đông của công ty Mineva góp.
Hội đồng xét xử thấy các cổ đông của công ty Mineva.
Thực chất đều là con cháu của bà Trương Mỹ Lan.
Hội đồng xét xử xác định đây thực chất là tài sản của bà Trương Mỹ Lan.
Nên cần tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bà Lan.
Trong toàn bộ vụ án.
Tài sản này Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ cho trùng tu, không được thay đổi hiện trạng.
Trước đó, ngày 26 tháng 4, bà Trương Mỹ Lan.
Cựu chủ tịch công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đã kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Trong đơn, bà Lan cho rằng bà không chiếm đoạt tiền.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Bà Lan trình bày các nguyên nhân khách quan trong việc tham gia.
Tái cơ cấu SCB dẫn đến rủi ro nhưng không chiếm đoạt tiền.
Của ngân hàng.
Tại một phiên sơ thẩm, bà Lan bật khóc nói không thâu tóm SCB.
Và hé lộ việc hình thành ngân hàng SCB.
Chủ tọa hỏi bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo thấy hành vi vi phạm có đúng trong nội dung cáo trạng hay không?
Bà Lan trả lời, bị cáo tôn trọng nội dung và kết luận của cáo trạng.
Một phần hành vi giống như cáo trạng đã truy tố.
Nhưng có nhiều nội dung không đúng.
Nhất là nói bị cáo nắm giữ trên 91,5% cổ phần và điều hành ngân hàng.
Bà Lan khai.
Thực tế bà chỉ nắm giữ 4,9% cổ phần.
Hai người con gái mỗi người là 5% cổ phần.
Nếu tính tổng gia đình bà Lan thì số cổ phần nắm giữ chưa tới 15%.
Còn lại bị cáo vận động người thân và bạn bè ở trong nước nắm giữ 30.
Bạn bè ở nước ngoài là hơn 30%, bà Lan khai.
Chủ tọa hỏi, nhưng tất cả mọi người đều nói.
Cổ phần này nắm giữ giúp cho bà Lan.
Bị cáo giải thích như thế nào?
Bà Trương Mỹ Lan giải thích.
Nhiều người này bị cáo hoàn toàn không biết mặt bị cáo.
Không phải là người đứng tên giúp vì bạn bè.
Đều là Việt kiều Canada và Úc.
Nói lý do phải nhờ bạn bè nước ngoài mua hơn 30% cổ phần SCB.
Bà Lan cho biết.
Thời điểm trước khi hợp nhất ba ngân hàng SCB.
Vào mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Thì tình hình cổ đông tại đây rất hỗn loạn.
Mọi người đấu đá nhau.
Đại diện người đứng đầu nhờ vả tôi, bạn bè.
Phải mua hơn 65% cổ phần.
Thì mới có thẩm quyền ra nghị quyết hợp nhất ba ngân hàng.
Bà Lan khóc nức nở.
Lúc đầu bị cáo có từ chối.
Nhưng SCB cứ liên tục nhờ vả.
Sau đó bị cáo mới đứng ra nài nỉ bạn bè của mình.
Lấy uy tín của mình ra để đảm bảo.
Nên họ mới mua.
Đừng nói bị cáo thâu tóm SCB giống như cáo trạng nêu.
Sau khi ba ngân hàng hợp nhất.
Thì bị cáo đã chi phối toàn bộ SCB.
Chủ tọa hỏi bà Lan.
Bà Lan khẳng định.
Kết luận này của cáo trạng là không đúng.
Chủ tọa hỏi tiếp.
Tất cả các bị cáo khác.
Từ Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Tổng giám đốc.
Các công ty thẩm định giá.
Kể cả thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Đều xác định việc làm của họ đều do Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Bị cáo giải thích sao về điều này?
Bà Lan khai.
Bà không đủ trình độ để điều hành.
Chi phối toàn bộ SCB.
Nhiều bị cáo khác đã khai là không đúng.
Bà cũng không biết lúc đó SCB yếu kém.
Bị cáo khẳng định lại ba nội dung.
Thứ nhất, ngay từ đầu.
Bị cáo được giao nhiệm vụ giúp ba ngân hàng hợp nhất bằng cách.
Nhờ bạn bè mua cổ phần.
Đưa tài sản vào SCB.
Vì lúc đó tài sản tại SCB đều là nợ xấu.
Sau khi hợp nhất thì toàn bộ hoạt động của SCB.
Là do ngân hàng nhà nước điều hành theo quy định pháp luật.
Những bị cáo khác như Lê Khánh Hiền.
Tổng giám đốc SCB.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị SCB.
Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu tổng giám đốc SCB.
Khai là thân tín của bị cáo.
Nhưng không có người nào là thân tín cả.
Bị cáo chỉ gặp mặt họ từ một đến hai lần.
Ai cũng làm từ 1 đến 2 năm rồi nghỉ.
Nếu đã là thân tín.
Thì phải làm và gắn bó với bị cáo thời gian dài.
Một tổng giám đốc SCB tại sao không dám nói sự thật?
Bà Lan nói.
Tại phiên tòa.
Không ít lần bà Trương Mỹ Lan bật khóc.
Bà mong hội đồng xét xử xem lại ba nội dung.
Thứ nhất là hãy xem xét lại về đời sống, đạo đức con người, gia tộc bà Lan.
Vì bà là người uy tín trong mắt.
Đối tác, bạn bè quốc tế.
Không có chuyện bà Lan đưa hối lộ, thâu tóm cả SCB.
Vì nếu có tiền đưa hối lộ.
Sao không lấy tiền đó trả nợ cho chồng?
Vì chồng bị cáo đang rất khổ.
Thứ hai là xem xét lại toàn bộ bị cáo.
Và thẩm định giá vì bà Lan không có lập hồ sơ vay khống.
Chỉ đạo nhân viên SCB thông đồng với công ty thẩm định giá.
Nâng khống tài sản để đưa vào làm tài sản đảm bảo.
Mà SCB đã mượn tài sản của bà.
Lúc đó giá bất động sản rất cao.
Hiện tại bất động sản đã xuống giá.
Xin hội đồng xét xử xem xét cho anh em thẩm định giá.
Chứ số tiền thiệt hại quá lớn.
Anh em lấy đâu bồi thường?
Bà Lan nói.
Thứ ba là xem xét lại số liệu về số tiền mà bà đã gây thiệt hại.
Vì bà hoàn toàn không biết về số liệu này.
Trong khi số tiền lại rất lớn.
Bị cáo Trương Mỹ Lan bị viện kiểm sát xác định là chủ mưu.
Cầm đầu trong việc chiếm đoạt tiền từ ngân hàng SCB.
Bị đề nghị án tử hình.
Bị đề nghị.
Buộc bồi thường toàn bộ hậu quả thiệt hại.
Là 677.286 tỷ đồng.
Và số lãi phát sinh.
Trước đó ngày 11 tháng 4.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan mức án tử hình về tội tham mô tài sản.
Hai mươi năm tù về tội đưa hối lộ.
Hai mươi năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Chồng bà Lan là bị cáo Chu Lập Cơ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Times Square.
Bị tuyên phạt 9 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân.
Cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp 17 năm tù về hai tội tham ô tài sản.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt 4 án chung thân với 4 bị cáo.
Gồm ba cựu lãnh đạo cấp cao tại SCB.
Bị cáo Đinh Văn Thành, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Trốn truy nã, xét xử vắng mặt.
Bị cáo Bùi Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Tổng giám đốc bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Tội nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Về dân sự, buộc bị cáo Trương Mỹ Lan bồi thường cho SCB số tiền là 673.800 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra giai đoạn 2 của vụ án xảy ra tại ngân hàng SCB.
Bộ Công an làm rõ hành vi rửa tiền.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà Trương Mỹ Lan.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế nhận định.
Sau khi rút tiền thông qua hoạt động ngân hàng.
Bà Lan đã đem đi đầu tư mua gom bất động sản lớn trên toàn quốc.
Đồng thời chuyển tiền ra nước ngoài để đầu tư.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Bộ Công an thông tin.
Về quá trình điều tra giai đoạn hai.
Trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng SCB và các đơn vị liên quan.
Theo Thiếu tướng Thành.
Đây là vụ án lớn với số lượng bị can, người liên quan rất nhiều.
Vì vậy, cơ quan điều tra tách vụ án để điều tra trong hai giai đoạn.
Ở giai đoạn 2, Bộ Công an tập trung điều tra hai tội danh chính.
Là lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến trái phiếu và rửa tiền của bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đối với hành vi lừa đảo phát hành trái phiếu.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế cho hay.
Cơ quan điều tra bước đầu xác định.
Bà Trương Mỹ Lan đã thông qua bốn doanh nghiệp.
Để phát hành 25 gói trái phiếu, thu khoảng 30 tỷ đồng.
Khó khăn bây giờ là xác định bị hại, những nhà đầu tư mua trái phiếu.
Thiếu tướng Thành nói.
Vị cục phó đề nghị.
Những nhà đầu tư mua trái phiếu của bà Lan.
Và đồng phạm cần đến công an địa phương nơi bị hại đăng ký địa chỉ trên các trái phiếu để trình báo.
Đối với hành vi rửa tiền.
Thiếu tướng Thành cho biết pháp luật đã quy định rõ những hành vi để rửa tiền.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế lấy ví dụ.
Như người phạm tội dùng tiền có được do phạm tội mà có.
Để sử dụng vào việc đầu tư, giao dịch ngân hàng.
Kể cả là tài trợ từ thiện.
Thông tin thêm.
Thiếu tướng Thành cho biết số tiền mà bà Trương Mỹ Lan rút được qua hoạt động ngân hàng.
Đã được bị can này đem đầu tư.
Mua gom các bất động sản lớn trên toàn quốc và chuyển một phần ra nước ngoài.
Theo kết luận điều tra.
Với vai trò là chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Bà Trương Mỹ Lan sở hữu số lượng lớn các công ty con.
Công ty liên kết.
Giao cho người nhà, người thân tín điều hành quản lý.
Tại ngân hàng SCB.
Bà Trương Mỹ Lan dù không nắm giữ chức vụ tại đây.
Nhưng lại là cổ đông chính.
Có thời điểm nắm giữ đến 85% cổ phần.
Kết luận điều tra xác định.
Bà Lan dùng SCB làm kênh huy động vốn cho cá nhân mình.
Cùng đồng phạm lập khống hồ sơ vay vốn để rút tiền trong SCB.
Vốn là tiền của người dân và khách hàng gửi vào ngân hàng.
Với các thủ đoạn trên.
Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã rút ruột 304.096 tỷ đồng của SCB.
Số tiền này đến nay không thể chi trả.
Và còn phát sinh số tiền lãi hơn 129.372 tỷ đồng.
Kết luận điều tra xác định.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm gây thiệt hại với tổng số tiền là 415.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý trong vụ án này.
Cơ quan điều tra đã kê biên khối tài sản đồ sộ của bị can Trương Mỹ Lan.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tạm giữ 1.266 bản chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Giấy chứng nhận công trình xây dựng.
một nghìn bảy trăm tám mươi bốn bản phôto giấy chứng nhận quyền sử dụng đất
Danh sách 269 nhà đất cho thuê.
Và 21 hợp đồng công chứng.
Thỏa thuận bồi thường các thửa đất thuộc dự án Phước Kiển.
Huyện Nhà Bè, tp hcm.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế cũng tiến hành kê biên.
Đối với 1.237 bất động sản liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Kê biên 857 triệu cổ phần SCB của bà Lan.
Và các cá nhân đứng tên hộ.
Kê biên 61 bất động sản.
Và ngăn chặn giao dịch 8 bất động sản của các bị can trong vụ án.
Ngoài ra, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế cũng kê biên 22 tài sản là phương tiện.
Gồm một du thuyền, hai tàu.
Ô tô của bà Trương Mỹ Lan và Trương Huệ Vân.
Do các pháp nhân đứng tên.
Bên cạnh đó còn có một sổ tiết kiệm.
Thiết bị điện tử và các đồ vật khác.
Vậy trong nước.
Bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp có những tài sản nào?
Đó là những tòa nhà triệu đô.
Đầu tiên phải kể đến là khách sạn Daewoo.
Tổ hợp trung tâm thương mại Đi Hà.
Với tổng diện tích gần 3 hectare.
Khách sạn Daewoo Hà Nội 5 sao.
Khu văn phòng Diha Business Center.
Và khu căn hộ cho thuê Diha Service Apartment.
Trong thời gian đầu hoạt động.
Dai U là khách sạn lớn nhất của Hà Nội.
Thu hút giới doanh nhân và nguyên thủ các quốc gia.
Chọn là nơi nghỉ ngơi khi đến Việt Nam.
Khách sạn Daewoo Hà Nội.
Nằm ở vị trí đắc địa với bốn mặt phố bao quanh.
Nằm ở trung tâm cửa ngõ phía tây của Hà Nội.
Với hơn 400 phòng nghỉ.
Phần không gian mở của cụm tổ hợp Daewoo.
Hướng về phía hồ Thủ Lệ.
Trước khi về tay Vạn Thịnh Pháp.
Khách sạn Daewoo trải qua ba đời chủ.
Đến năm 2015.
Công ty cổ phần Bông Sen công bố tại Đại hội đồng cổ đông có kế hoạch đầu tư.

Để sở hữu 51% vốn khách sạn Dai U Hà Nội.
Tổ hợp khách sạn Daewoo được định giá lên tới gần 7.160 tỷ đồng.
Vào thời điểm năm 2015.
Đến năm 2016.
Công ty Bông Sen đã mua được 34,83% vốn khách sạn.
Nhưng sau đó.
Công ty không công khai tiến độ thương vụ này.
Cho đến phiên tòa này.
Qua lời khai của bà Trương Mỹ Lan.
Thì Bông Sen Corp khi ấy là chủ khách sạn Daewoo.
Toàn bộ khối tài sản này.
Gia đình bà Trương Mỹ Lan.
Chiếm trên 93% cổ phần.
Trong phiên xét xử.
Bà Trương Mỹ Lan đã đề nghị bán khách sạn Daewoo.
Để khắc phục hậu quả của vụ án.
Cách khách sạn Daewoo vài chục mét.
Là tòa nhà Capital Plain 29 Liễu Giai, Ba Đình, Hà Nội.
Là tòa nhà văn phòng hạng A.
Với hai tòa tháp văn phòng cao 37 tầng.
Diện tích cho thuê thực là 100.000.
Về kiến trúc.
Capital Plan lấy cảm hứng kiến trúc hình ảnh con rồng.
Từ trong truyền thuyết dân gian Việt Nam.
Ý tưởng vẩy rồng trên nền kính.
Và thiết kế của tòa nhà.
Để mô phỏng một con rồng đang bay nhảy.
Tòa nhà vốn là một phần của dự án Vinhome Metropolis.
Sau đó được chuyển nhượng sang cho pháp nhân.
Công ty cổ phần Twin Peaks.
Thuộc sở hữu của tập đoàn bất động sản Singapore.
Đầu năm 2022.
Capital Land thông báo thoái vốn khỏi tòa nhà Capital Land.
Và chuyển nhượng tòa nhà văn phòng này.
Cho một bên thứ ba.
Với giá trị là 751 triệu đô la Singapore.
Tương đương là 550 triệu đô la Mỹ.
Khoảng 12.500 tỷ đồng.
Chủ mới tòa nhà văn phòng tọa lạc tại trung tâm quận Ba Đình, Hà Nội.
Được giới thiệu là công ty cổ phần đầu tư và phát triển Vivaland.
Từng được giới bất động sản nhắc đến là doanh nghiệp có mối liên hệ với Vạn Thịnh Pháp.
Trên website chính thức của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Trước đó cũng xuất hiện thông tin Vivaland là đối tác.
Một tòa nhà đẹp lộng lẫy giữa thủ đô.
Giá trị hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Nhưng bấy lâu nay.
Thiên hạ vẫn chỉ dừng lại ở việc đồn đoán về chủ nhân của nó.
Sự giàu có xa hoa cùng những bí ẩn thâm sâu trong gia tộc Trương Mỹ Lan.
Được hé mở một phần.
Khi bà Lan phải đứng trước tòa.
Với tư cách bị cáo trong một vụ đại án vô tiền khoáng hậu.
Bà Trương Mỹ Lan thừa nhận.
Đây là tài sản của gia đình mình.
Được mua với giá là 700 triệu đô la Mỹ.
Chưa kể chi phí làm thủ tục hồ sơ hoàn thiện.
Nay bị cáo muốn bán tài sản này với trị giá là 1 tỷ đô la Mỹ.
Tòa thông báo đã nhận được thông tin con gái bị cáo Lan.
Gửi cho hội đồng xét xử.
Tòa nhà Capitol Plain 29.
Liễu Giai dự kiến được trả khoảng 360 triệu đô la Mỹ.
Chứ không phải là 1 tỷ usd như bị cáo Lan nói.
Xây dựng trung tâm thương mại trên đất vàng.
Ngoài những tài sản khổng lồ được bị cáo Trương Mỹ Lan lần đầu xác nhận tại tòa.
Vạn Thịnh Pháp còn sở hữu hàng loạt dự án đắc địa tại trung tâm cung đường Nguyễn Huệ.
Nơi đặt trụ sở chính của Vạn Thịnh Pháp.
Đồng Khởi cùng các địa điểm xung quanh ở trung tâm tp hcm, quận 1, quận 3.
Trong đó phải kể đến khách sạn 4 sao Plan Hotel Sài Gòn.
Trên đường Nguyễn Huệ, thuộc quản lý của công ty cổ phần Bông Sen.
Công ty con của Vạn Thịnh Pháp.
Cũng tại khu đất vàng trung tâm quận 1.
Vạn Thịnh Pháp còn sở hữu khu phức hợp trung tâm mua sắm Union Square.
Với bốn mặt tiền.
Đường Đồng Khởi, Lê Lợi, Nguyễn Huệ, Lê Thánh Tôn.
Gần kề với trụ sở Hội đồng Nhân dân.
Và Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Nơi này có tổng diện tích sàn lên đến 91 m hai.
Quy mô 6 tầng hầm và 9 tầng nổi.
Trong đó có 5 tầng nổi là khách sạn 5 sao.
Kế đến là trung tâm mua sắm Andong Plaza.
Và khách sạn 5 sao Windsor Plaza.
Đường An Dương Vương, quận 5.
Cũng thuộc sở hữu của tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và khách sạn 5 sao Windsor Plaza.
Có tổng vốn đầu tư hơn gần 1.300 tỷ đồng.
Với tòa nhà cao 25 tầng.
Và trung tâm thương mại hội nghị.
Là khách sạn đầu tiên do tư nhân Việt Nam đầu tư và quản lý.
Đạt tiêu chuẩn 5 sao.
Và được chọn làm nơi tổ chức nhiều sự kiện lớn.
Như hội nghị APEC năm hai nghìn.
Thời điểm hiện tại.
Vẫn hoạt động bình thường.
Nhưng lại rơi vào trạng thái khá vắng khách.
Một tài sản khác được bị cáo Trương Mỹ Lan nhắc đến.
Tại tòa chính là biệt thự cổ nằm tại số 110 112.

Căn biệt thự cổ được xây dựng trên khu đất 2.819 m.
theo kiến trúc Pháp cổ.
Là nhà cấp 2, 3 gồm 2 tầng.
Với tổng diện tích sàn xây dựng.
Là hơn 2.000 m hai.
vào năm hai nghìn mười ba
Khi thị trường bất động sản diễn ra sôi động.
Căn biệt thự trên 100 tuổi này được giao bán với giá là 47 triệu đô la Mỹ.
Nhưng đến năm 2015.
Công ty cổ phần Minerva.
Được bà Lan đứng tên chủ sở hữu.
Đã mua thành công với trị giá là 35 triệu usd.
Khoảng hơn 700 tỷ đồng theo tỷ giá giai đoạn đó.
Ngay sau khi mua lại căn biệt thự này.
Bà Lan đã cho trùng tu lại theo nguyên bản vào năm 2009.
Sau khi bà Trương Mỹ Lan bị bắt.
Lực lượng chức năng đã đến nơi làm việc.
Rồi nhà thầu đã thông báo đóng cửa công trình, ngưng thi công.
Trả lời trước tòa.
Bị cáo Lan xin giữ lại căn biệt thự này.
Vì là di tích cổ.
Gia đình muốn bảo tồn.
Một mắt xích quan trọng trong vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Là bị cáo Chu Lập Cơ.
Chồng của Trương Mỹ Lan.
Người nắm vai trò là cổ đông chính, sở hữu 99,26% cổ phần.
Và chủ tịch hội đồng.
Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Times Square.
Doanh nghiệp sở hữu tòa nhà Times Square.
Tọa lạc ngay mặt tiền.
Đường Nguyễn Huệ.
Phường Bến Nghé, quận 1.
Times Square là cao ốc phức hợp nằm ở vị trí trung tâm đường Nguyễn Huệ.
Tòa nhà cũng được xem là trái tim của thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng thể kiến trúc của Times Square gồm tòa tháp cao 39 tầng.
Có khối bệ 6 tầng và 3 tầng hầm.
Với tổng diện tích xây dựng khoảng 90 m hai.
Chiều cao của Times Square lên tới gần 165 mét.
Và là tòa nhà thứ hai của thành phố Hồ Chí Minh.
Có sân đậu trực thăng trên sân thượng.
Toàn bộ mặt ngoài của Times Square là The Riverside Sài Gòn.
Được giới thiệu là một trong số những khách sạn 6 sao đầu tiên ở Việt Nam.
Từng ở vị trí thứ tư trong danh sách 50 khách sạn tốt nhất thế giới.
Khách sạn có mặt tiền hướng ra đường Đồng Khởi và Nguyễn Huệ.
Với thiết kế vương giả lộng lẫy.
Tinh xảo đến từng chi tiết.
Vừa phóng thoáng hiện đại lại vừa cổ điển quý phái.
Bị cáo Chu Lập Cơ thừa nhận đồng ý để vợ là bà Trương Mỹ Lan.
Và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp làm thủ tục đầu tư.
Cấp phép xây dựng, huy động vốn.
Vay vốn ngân hàng SCB.
Thực hiện công trình tòa nhà Times Square.
Khu liên hợp văn phòng, khách sạn, căn hộ cao cấp.
Trung tâm thương mại.
Ông Chu Lập Cơ lại thống nhất với vợ.
Sử dụng tài sản là quyền sử dụng đất và tài sản hình thành trong tương lai tại dự án Times Square.
Để đảm bảo cho các khoản vay đứng tên các cá nhân.
Pháp nhân do bà Trương Mỹ Lan chỉ định.
Ký các biên bản họp đại hội đồng cổ đông.
Nghị quyết chấp thuận thế chấp để hợp thức hóa giấy tờ bảo lãnh khoản vay tại ngân hàng SCB.
Giúp cho bà Trương Mỹ Lan rút ruột tiền tại SCB.
Gây thiệt hại hơn 9 tỷ đồng.
Những khối tài sản khổng lồ của bà Lan từ đâu mà có?
Những thương vụ mua bán hàng trăm triệu đô la chỉ trong chớp mắt.
Mang dấu ấn Trương Mỹ Lan.
Chỉ đến khi bà Lan bị bắt.
Truy tố về ba tội danh.
Tham mô tài sản.
Đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thì cả xã hội mới bàng hoàng và vỡ lẽ.
Bị cáo rút ruột của ngân hàng SCB 1 triệu tỷ đồng.
Từng đó tiền thì bà muốn làm gì cũng được.
Những góc khuất sẽ được hé lộ và phơi bày những cuộc tranh luận tiếp theo tại phiên tòa.
Cũng như quá trình điều tra giai đoạn 2 của đại án này.
Cơ chế đặc biệt thu hồi tài sản vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Cần thống nhất rất cao giữa các cơ quan.
Để dễ áp dụng.
Thi hành án nhanh.
Ông Nguyễn Văn Hòa, Cục trưởng thi hành án dân sự tp Hcm.
Nói tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm.
Tổng cục Thi hành án dân sự.
Bộ Tư pháp vào sáng ngày mười tháng bốn.
Tài sản cần thu hồi trong vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Gồm khoảng 1.600 bất động sản.
23 mã cổ phiếu, cổ phần giá trị đặc biệt lớn.
Đa số bất động sản nằm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục thi hành án dân sự tp hcm.
Đã tiếp nhận hồ sơ liên quan đến các bất động sản này.
Và đang phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Bộ Công an đối chiếu các loại giấy tờ.
Bên cạnh tài sản, theo ông Hòa.
Số tiền trong vụ án cần thu hồi ước tính là 465 tỷ đồng.
Có 80% tại thành phố Hồ Chí Minh.
Số bị hại giai đoạn đầu không nhiều.
Nhưng giai đoạn 2 của vụ án lên tới 36 người và có thể tăng.
Ở giai đoạn 2 của vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm bị cáo buộc.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan việc phát hành trái phiếu.
Trái pháp luật từ năm 2018 đến năm 2020.
Chiếm đoạt khoảng 30 tỷ đồng của hơn 30 người dân.
Ngoài ra, bà Lan và nhiều bị can còn bị điều tra tội rửa tiền.
Tính pháp lý của các tài sản và dự kiến tình huống xảy ra.
Khi thi hành án cũng được tính đến.
Chúng tôi đã trao đổi với cơ quan điều tra để nắm rõ bản chất của dòng tiền.
Tính chất các tài sản nhằm đảm bảo thu hồi tối đa.
Nhanh, đúng pháp lý.
Tránh xảy ra điểm nóng.
Ông Hòa cho hay.
Cho rằng khó khăn đầu tiên khi thu hồi tài sản trong đại án Vạn Thịnh Pháp.
Là các quy định còn chồng chéo.
Ông Hòa đề nghị.
Các cơ quan sớm sửa đổi pháp luật thi hành án phù hợp thực tế.
Đảm bảo nhanh hiệu quả.
Ông đề xuất Bộ Tư pháp tăng cường nhân sự.
Biên chế cho thành phố Hồ Chí Minh.
Để thi hành vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Bởi Cục Thi hành án dân sự đang rất áp lực.